Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp giáo sư Avishai Braverman.
Nguyên Bộ trưởng các vấn đề dân tộc, nguyên Chủ tịch Ủy ban Tài chính và Chủ tịch các vấn đề kinh tế của Israel.
Nhà kinh tế học nông nghiệp hàng đầu của Israel và thế giới.
Hai bên bày tỏ mong muốn tới đây Việt Nam và Israel sẽ đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực nông nghiệp trên cơ sở áp dụng khoa học kỹ thuật công nghệ cao.
Bày tỏ tin tưởng đối với sự phát triển kinh tế của Việt Nam, giáo sư Avishai Braverman đã chia sẻ các vấn đề lớn nhằm đẩy mạnh sự phát triển của nền kinh tế Việt Nam.
Trong đó có việc đầu tư cho giáo dục để nâng cao dân trí, tạo ra nguồn nhân lực chất lượng cao, cũng như tăng cường mở cửa thị trường, phát triển mạnh mẽ đội ngũ doanh nghiệp.
Giáo sư Avishai Braverman mong muốn sẽ cùng với các chuyên gia kinh tế nông nghiệp hàng đầu thế giới phối hợp với Việt Nam tổ chức diễn đàn về hợp tác trong nông nghiệp tại Việt Nam.
Để chia sẻ, trao đổi kinh nghiệm, khai thác tối đa tiềm năng to lớn của lĩnh vực này.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, Chính phủ đang chỉ đạo các bộ ngành xúc tiến xây dựng hiệp định thương mại tự do giữa hai bên để tăng cường hợp tác đầu tư.
Việc tổ chức diễn đàn hợp tác phát triển nông nghiệp tại Việt Nam là một sáng kiến hay, qua đó sẽ giúp Việt Nam học hỏi thêm nhiều kinh nghiệm hay từ nền nông nghiệp của các nước trên thế giới.